Là một tỉnh luôn phải hứng chịu nhiều thiên tai trong những năm gần đây.
Tỉnh Thanh Hóa đã đặt ra yêu cầu chủ động hơn nữa trong công tác phòng chống thiên tai.
Đặc biệt là trong năm 2019 này.
Việc phòng chống thiên tai không chỉ từ phía các cơ quan chức năng mà còn từ mỗi người dân.
Những hình ảnh về đợt lũ lụt lịch sử năm 2018 tại Thanh Hóa.
Xóm làng chìm trong biển nước, hàng nghìn hộ dân phải sơ tán trong đêm.
Mường Lát, Quan Hóa tan hoang bởi lũ quét.
Thiệt hại hàng nghìn tỷ đồng.
Chắc chắn những tổn thất này sẽ còn lớn hơn rất nhiều nếu chính quyền địa phương.
Và từng người dân không có sự chuẩn bị sẵn sàng khi thiên tai ập đến.
Chúng tôi cũng rất ghi nhận cái sự nỗ lực cố gắng của Đảng bộ, chính quyền.
Đặc biệt là nhân dân Thanh Hóa.
Cái sự chủ động, cái sự chống chịu này và đặc biệt là cái cách thức mà Thanh Hóa đối chọi với thiên tai.
Cái sự chủ động của Thanh Hóa trong những năm gần đây là tốt hơn.
Chính vì thế nên cái thiệt hại.
Giảm thiểu rất là nhiều.
Nếu chúng ta còn nhớ là cái trận bão ở đổ bộ Hậu Lộc lúc ấy là bị bất ngờ.
Nhưng những năm gần đây thì cái thiệt hại về người ở Thanh Hóa là giảm đến mức tối đa.
Bên cạnh việc chuẩn bị tốt nguồn lực địa phương, bám sát phương châm 4 tại chỗ.
Tỉnh Thanh Hóa đang đẩy mạnh các hình thức tuyên truyền, đề cao tính cảnh giác.
Và sự chủ động của mỗi người dân.
Làm được điều đó, mỗi làng bản sẽ trở thành một cộng đồng thu nhỏ.
Tăng cường kết nối, sẵn sàng hỗ trợ để mỗi gia đình được an toàn hơn khi mưa lũ tràn về.